Chỉ chưa đầy 30 phút có mặt tại hiện trường, các cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lào Cai.
Đã tiến hành giải cứu thành công cháu bé 9 tuổi bị kẹt giữa khe của hai nhà xây tại phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Khoảng 16 h 15 phút chiều nay thì người dân phát hiện một cháu bé bị rơi từ tầng 2 và kẹt giữa khe tường của hai nhà hẹp của số nhà 196 và 198 đường Hàm Nghi, thành phố Lào Cai.
Ngay sau khi nhận được thông tin thì hơn 20 chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã nhanh chóng đến hiện trường.
Sau gần 30 phút sử dụng đồng bộ các phương tiện cứu nạn cứu hộ, lực lượng giải cứu đã giải cứu thành công cháu bé.
Tri cục Hải quan và đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo của tỉnh Quảng Trị đã phát hiện 4 phương tiện ô tô khách vận chuyển ma túy về nội địa tiêu thụ.
Tổ chức truy xét 4 xe ô tô khách chạy tuyến Viêng Chăn Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng.
Lực lượng đánh án đã bắt giữ 9 đối tượng với tổng số tang vật thu giữ gồm 6.000 viên nghi là ma túy tổng hợp.
Viên nghi kẹo ketamin, 3,7 kg nghi là ketamin, 5 gói bột trái cây, một dạng ma túy pha nước để uống.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong quá trình kiểm tra quán karaoke New Star thuộc phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ.
Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện các đối tượng có dấu hiệu tổ chức sử dụng ma túy trái phép.
Công an phát hiện trong số 14 phòng 14 thì có 6 đối tượng đang có biểu hiện phê ma túy.
Test nhanh thì các đối tượng này đều dương tính với chất ma túy cùng một số nhân viên phục vụ của quán.
Lực lượng công an đã phát hiện một số lượng ma túy tổng hợp dạng khay đang sử dụng.
Và một số dụng cụ để sử dụng ma túy tại hiện trường.
Sau hơn 5 km truy đuổi.
Lực lượng công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước đã bắt đối tượng nghi trộm cắp tài sản Nguyễn Duy Khánh.
Thu giữ một xe máy, một khẩu súng ngắn và 4 viên đạn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng công an thành phố Đồng Xoài đã phát hiện.
Hai đối tượng điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng xe kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, hai đối tượng đã tăng ga bỏ chạy.
Đối tượng ngồi sau bất ngờ rút súng bắn ba phát về phía lực lượng truy đuổi.
Sau hơn 5 km, lực lượng chức năng đã áp sát khống chế, bắt giữ đối tượng ngồi sau.
Đối tượng điều khiển xe bỏ chạy vào rừng cao su tẩu thoát.
Lực lượng chức năng đang truy bắt đối tượng còn lại.
Công an tp Hà Nội cho biết đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với ba đối tượng Triệu Văn Quang, Nguyễn Hồng Quang, Nguyễn Thị Huệ.
Để điều tra về hành vi làm giả, buôn bán tem giả, vé giả.
Trước đó công an đã bắt quả tang Nguyễn Hồng Quang mang theo người 500 vé dịch vụ cước phí đường bộ giả.
Tổng giá trị phí đường bộ ghi trên vé là 78 triệu đồng.
Cùng thời điểm, Triệu Văn Quang bị phát hiện mang theo người 500 vé dịch vụ cước phí đường bộ giả.
Tổng giá trị phí đường bộ ghi trên vé là 78 triệu đồng.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận đặt in mua vé giả từ đầu năm 2000.
Tại quán photocopy của Huệ.
Thưa quý vị, ngày 13 tháng 1 năm 2023, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Ban Bí thư.
Để xem xét thi hành kỷ luật các ông.
Mai Tiến Dũng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Chử Xuân Dũng, thành ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ma Thế Quyên, tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Kạn.
Men Foley, trưởng ban dân tộc tỉnh, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư huyện ủy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang.
Nguyễn Văn Phong, tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy.
Ông Mai Tiến Dũng với cương vị Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Thiếu trách nhiệm trong việc thực hiện nhiệm vụ tổ chức các chuyến bay đưa công dân về nước.
Trong đại dịch Covid 19 để một số cán bộ văn phòng Chính phủ tham mưu đề xuất không đúng kết luận.
Của Thủ tướng Chính phủ, nhận hối lộ, bị khởi tố bắt tạm giam.
Vi phạm của ông Mai Tiến Dũng đã gây hậu quả nghiêm trọng, dư luận xấu trong xã hội.
Làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan hành chính nhà nước.
Ông Chử Xuân Dũng đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, nhận hối lộ.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Thiếu trách nhiệm trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Để xảy ra vi phạm khuyết điểm tiêu cực tham nhũng gây thất thoát ngân sách nhà nước.
Vi phạm quy chế làm việc, không thực hiện chỉ đạo của thành ủy về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Ma Thế Quyên đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để đơn vị thuộc quyền quản lý vi phạm pháp luật về kế toán ngân sách nhà nước.
Gây thất thoát ngân sách nhà nước.
Ông Manfori đã vi phạm nguyên tắc tổ chức hoạt động, quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương, đầu tư dự án và kinh doanh chưa thực hiện đầy đủ thủ tục.
Theo quy định của pháp luật.
Ông Nguyễn Văn Phong trong thời gian giữ chức vụ.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài chính đã vi phạm quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, thiếu trách nhiệm trong việc thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Vi phạm quy định pháp luật về đất đai, đấu thầu gây thất thoát ngân sách nhà nước.
Vi phạm của các ông Chử Xuân Dũng, Ma Thế Quyên, Men Foley, Nguyễn Văn Phong.
Đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín tổ chức Đảng, cơ quan nhà nước.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo ông Mai Tiến Dũng.
Cách chức tất cả các chức vụ trong đảng đối với ông Menfolli.
Khai trừ ra khỏi Đảng các ông Chử Xuân Dũng, Ma Thế Quyên, Nguyễn Văn Phong.
Đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật về hành chính đối với các cá nhân trên.
Đồng bộ, kịp thời với kỷ luật của Đảng.
Chuyển sang một thông tin khác.
Ngành giao thông vận tải cần tiếp tục tăng cường quản lý chặt chẽ tiến độ.
Chất lượng các công trình dự án, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng tham nhũng.
Thất thoát, lãng phí, tiêu cực.
Đó là một trong những chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn.
Triển khai nhiệm vụ năm 2023 của Bộ Giao thông Vận tải.
Tổ chức vào chiều nay ngày 13 tháng 1 tại thủ đô Hà Nội.
Tham dự hội nghị còn có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Về phía Bộ Công an có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Theo báo cáo tại hội nghị, trong năm 2022.
Bộ Giao thông Vận tải đã hoàn thành trình chính phủ.
Ban hành 8 trên 8 nghị định, ban hành 49 thông tư theo thẩm quyền.
Đạt 100% kế hoạch, thực hiện tổng kết các luật chuyên ngành.
Theo đúng chương trình kế hoạch đề ra.
Hoạt động vận tải đã phục hồi trên cả năm lĩnh vực.
Sản lượng các loại hình vận tải đều tăng trưởng ấn tượng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã biểu dương thành tích chạy đua thời gian để sẵn sàng triển khai.
Dự án cao tốc Bắc Nam giai đoạn 2 cũng như tỷ lệ giải ngân cao của ngành.
Thủ tướng cũng đề nghị lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Phải bình tĩnh xử lý, khắc phục bằng được các bất cập vừa qua.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng tham nhũng, thất thoát, lãng phí tiêu cực.
Đồng thời tập trung huy động các nguồn lực để phát triển hạ tầng, tháo gỡ các điểm nghẽn BOT, BT, PPP và phải có công cụ kiểm soát không để xảy ra.
Tiêu cực. Thủ tướng nhấn mạnh nhiệm vụ năm 2023 nặng nề hơn, cho nên Bộ Giao thông Vận tải.
Phải quyết tâm, nỗ lực hơn, làm việc nào dứt việc đó, đạt kết quả cao hơn năm 2023.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính trong 2 ngày 11 và 12 tháng 1.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng.
Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào.
Do Trung tướng Kham Kinh Phu La Man Ni Vông, Thứ trưởng kiêm Tổng cục trưởng.
Tổng cục Cảnh sát làm trưởng đoàn, chào xã giao Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong, thăm tặng quà công an cụm bản Vang Sai.
Thăm hỏi, động viên, tặng quà Tết cán bộ chiến sĩ cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào.
Sau đây là tổng hợp của Chí Trung, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân theo đoàn công tác. Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong và các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an Lào hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam nhân chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam. Gửi lời thăm hỏi, lời chúc sức khỏe và chúc mừng năm mới 2023 tới Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trân trọng chuyển lời thăm hỏi chân tình và lời chúc mừng năm mới 2024.
Của đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đến đồng chí Phó Thủ tướng, Bộ trưởng, các đồng chí lãnh đạo bộ cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng Công an Nhân dân Lào anh em.
Tại cuộc hội đàm, hai bên khẳng định tiếp tục duy trì tiếp xúc cấp cao giữa hai bộ.
Phối hợp xử lý vụ việc phát sinh nhanh chóng, kịp thời, không để các thế lực thù địch.
Các loại tội phạm hoạt động gây phương hại đến an ninh trật tự của hai nước.
Thực hiện nghiêm túc các nội dung mà hai bộ đã ký kết, đảm bảo an ninh an toàn cho các chuyến thăm.
Của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Lào sang thăm chính thức.
Làm việc tại Việt Nam và Lào.
Triển khai có hiệu quả thỏa thuận cấp cao Việt Nam Lào năm 2023 về đảm bảo an ninh quốc gia.
Kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào.
Phối hợp chặt chẽ, đảm bảo giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Hợp tác chặt chẽ trong phòng chống diễn biến hòa bình, bạo loạn, lật đổ.
Đẩy mạnh công tác phối hợp, ngăn chặn và phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Nhất là tội phạm ma túy, hợp tác trong lĩnh vực đảm bảo an ninh nội địa và phòng chống khủng bố.
Quản lý xuất nhập cảnh, bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, kinh tế văn hóa.
Tiếp tục phối hợp, hỗ trợ lực lượng công an Lào thực hiện hiệu quả chương trình quốc gia.
Giải quyết vấn đề ma túy, dự án quản lý dữ liệu dân cư cấp căn cước công dân.
Có phần đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội hai nước Việt Nam Lào.
Chỉ đạo công an các đơn vị địa phương hai bên triển khai thực hiện thỏa thuận của chính phủ hai nước.
Ở khu vực biên giới nhằm đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng đường biên giới Việt Nam Lào.
Hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đã tới thăm, tặng quà công an cụm bản Vang Sai.
Thăm hỏi, động viên, tặng quà Tết cán bộ chiến sĩ cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Lào.
Thăm, kiểm tra đôn đốc tiến độ tại công trường xây dựng Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Thăm hỏi, chúc sức khỏe đồng chí Trung tướng Thong Lech Măng Nỏ Mệch, Thứ trưởng Bộ Công an Lào.
Sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Lai Châu long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập.
Mười tháng 1 năm 1953, mùng 10 tháng 1 năm 2023 và đón nhận huân chương chiến công hạng ba.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo có đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Giang Páo Mỉ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Trải qua 70 năm xây dựng và trưởng thành, Công an tỉnh Lai Châu không ngừng lớn mạnh về mọi mặt.
Từ ngày đầu thành lập chỉ có gần 25 cán bộ chiến sĩ.
Đến nay, công an tỉnh đã có 28 phòng nghiệp vụ, 2 tổ chức đoàn thể, 8 công an huyện, thành phố.
Và 106 công an xã, phường, thị trấn với tổng số hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ.
Trình độ cán bộ chiến sĩ không ngừng được đào tạo, nâng cao cả về phẩm chất chính trị và năng lực công tác.
Theo hướng cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương, ghi nhận những thành tích xuất sắc mà Công an tỉnh Lai Châu đạt được trong 70 năm xây dựng và phát triển.
Thứ trưởng nhấn mạnh, lực lượng công an Lai Châu cần tiếp tục phát huy tinh thần chủ động, kịp thời tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp.
Đề ra các nội dung, kế hoạch, biện pháp đồng bộ toàn diện.
Huy động sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị, toàn dân tham gia bảo vệ an ninh quốc gia.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, tăng cường công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Công an tỉnh Lai Châu phải phát huy vai trò nòng cốt, tập trung tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp.
Thực hiện tốt đề án 06 của Chính phủ, thực hiện hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trao huân chương chiến công hạng 3 cho Công an tỉnh Lai Châu vì đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
10 tập thể, 42 cá nhân được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh tặng bằng khen.
Cũng trong sáng nay tại huyện Phong Thổ của tỉnh Lai Châu, tỉnh Lai Châu phối hợp với tỉnh Bắc Ninh.
Bộ Công an, Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam tổ chức lễ bàn giao nhà ở cho hộ nghèo trên địa bàn huyện Phong Thổ theo đề án 6.
Dự buổi lễ có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Giang Páo Mỉ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lai Châu.
Qua 41 ngày thực hiện đề án 645 về hỗ trợ xây dựng nhà ở cho hộ nghèo trên địa bàn huyện Phong Thổ.
Với tinh thần quyết tâm, quyết liệt, thần tốc, tỉnh Lai Châu đã hoàn thành 600 căn nhà và bàn giao cho người dân sử dụng.
Quần chúng nhân dân, nhất là các hộ gia đình được hỗ trợ xây dựng nhà ở đều rất phấn khởi.
Thể hiện lòng biết ơn đối với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, các đơn vị tài trợ, cấp ủy.
Chính quyền địa phương và các lực lượng vũ trang.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Lương Tam Quang khẳng định.
Việc thực hiện xây dựng nhà đã hoàn thành vượt tiến độ, bảo đảm chất lượng.
Đồng bào các dân tộc đã có những ngôi nhà kiên cố hơn, khang trang hơn.
Từ đó yên tâm lao động sản xuất, bám đất bám bản, hạn chế di dịch cư tự do.
Tham gia chống lại các hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Góp phần giữ vững trật tự an toàn xã hội tại vùng miền núi, biên giới.
Qua đó, các giá trị nhân đạo, nhân văn ngày càng được lan tỏa, đơm hoa kết trái.
Trở thành nét đẹp đáng trân trọng trong đời sống cộng đồng.
Góp phần tô đậm thêm truyền thống nhân ái của dân tộc Việt Nam.
Tại buổi lễ, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an và các đơn vị tài trợ.
Đã trao biển tặng 600 căn nhà cho các hộ dân tỉnh Lai Châu.
Nhiều tập thể, cá nhân tiêu biểu xuất sắc trong chỉ đạo triển khai thực hiện đề án 645.
Cũng được nhận bằng khen của Bộ Công an và của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu.
Thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an.
Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023, công an các địa phương đã tặng hàng nghìn phần quà.
Cho người dân, hộ nghèo, gia đình chính sách.
Tại tỉnh Lào Cai, đoàn công tác của báo Công an Nhân dân phối hợp với Công an tỉnh Lào Cai.
Đã tới thăm và tặng quà các em học sinh và các hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Người già neo đơn tại xã Bảo Nhai và xã Cốc Ly, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Tại đây, đoàn đã tổ chức trao 150 phần quà thiết thực trị giá 150 triệu đồng tiền mặt.
Do ngân hàng Agribank Lào Cai tài trợ, mỗi phần quà trị giá 1 triệu đồng.
Tại thành phố Cần Thơ, đoàn công tác của Công an thành phố Cần Thơ đã tặng quà cho 300 hộ nghèo.
Hộ cận nghèo, hộ chất độc da cam trên địa bàn huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Mỗi phần quà trị giá 600.000 đồng.
Đây là một trong những hoạt động của lực lượng công an thể hiện sự quan tâm.
Chăm lo cho các gia đình chính sách, hộ nghèo, nhất là nạn nhân chất độc màu da cam.
Trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Ngày 13 tháng 1 năm 2023, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Công an tỉnh Tây Ninh.
Về thành tích xuất sắc trong đấu tranh chấn áp tội phạm ma túy.
Ngày 3 tháng 1 năm 2023, Công an tỉnh Tây Ninh chủ trì phối hợp với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ.
Bộ Công an và Công an tp Hồ Chí Minh đấu tranh chuyên án.
Triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ 5 kg ma túy đá, 50 bánh heroin, một khẩu súng, 6 viên đạn.
Xe ô tô cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của công an.
Tỉnh Tây Ninh, nhất là phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Tây Ninh.
Trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện.
Cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Kết quả đấu tranh chuyên án đã phản ánh công tác hiệp đồng chiến đấu tích cực hiệu quả.
Giữa công an tỉnh Tây Ninh với các đơn vị nghiệp vụ thuộc cơ quan bộ và công an các địa phương.
Góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam, răn đe phòng ngừa tội phạm.
Và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận.
Biểu dương thành tích của các đồng chí, đề nghị Công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục phối hợp với công an.
Các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương điều tra mở rộng vụ án, củng cố tài liệu, chứng cứ.
Đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật. Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được.
Lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên án 14 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Đoàn Quang.
Nguyễn Đoàn Quang Viên, 41 tuổi, trú tại Lâm Đồng về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, từ năm 2017, Nguyễn Đoàn Quang Viên với vai trò là thành viên của tổ chức phản động.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam.
Lâm thời đã móc nối với Trần Công Khải trú tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện các hoạt động chống phá Đảng, nhà nước.
Sau khi Trần Công Khải bị bắt và bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh phạt 8 năm tù giam về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Với chính sách khoan hồng của nhà nước, Viên không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, bị cáo không ăn năn hối lỗi mà tiếp tục có các hoạt động chống phá quyết liệt hơn.
Viên được phong cấp hàm thiếu tá, tự phong là Cục trưởng Cục Tâm lý chiến.
Tổng cục Chiến tranh Chính trị để thực hiện các hành vi tuyên truyền, lôi kéo người dân tham gia tổ chức.
Cụ thể, Viên đã in ấn hàng ngàn trang tài liệu tuyên truyền dán tại các nơi công cộng và đã móc nối được với nhiều đối tượng cùng tham gia.
Xét thấy hành vi của bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đoàn Quang Viên 14 năm tù về tội.
Hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, phạt quản chế 5 năm kể từ khi hết thời hạn chấp hành hình phạt tù.
Thưa quý vị, chỉ còn chưa đầy 10 ngày nữa là đến Tết cổ truyền của dân tộc.
Theo thông lệ hàng năm, dịp này thì cũng là thời điểm phức tạp về trật tự an toàn giao thông bởi nhu cầu giao dịch, đi lại, mua bán của người dân tăng cao.
Để đảm bảo cho các tuyến giao thông an toàn thông suốt, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Đặc biệt là phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi là nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên trên tuyến quốc lộ 1A.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn chạy qua địa bàn thị trấn Kép, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang những ngày cuối năm.
Các phương tiện nối đuôi nhau đi lại như mắc cửi, xen lẫn vào dòng người, dòng xe đi lại tấp nập.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng căng mình thực hiện nhiệm vụ.
Xác định đây là thời điểm phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm, trong đó có hành vi sử dụng rượu bia tham gia giao thông.
Sau gần 1 giờ đồng hồ tham gia cùng tổ công tác cho thấy, phần lớn người lái xe mô tô, ô tô đều chấp hành hiệu lệnh dừng xe của cảnh sát giao thông và ủng hộ việc kiểm tra nồng độ cồn.
Tuy nhiên vẫn còn trường hợp có biểu hiện trốn tránh khi lực lượng chức năng kiểm tra thì đều có vi phạm về nồng độ cồn.
Từ đây, hàng loạt lý do lại được đưa ra để giải thích như dự đám cưới, liên hoan cuối năm hay nhà cách đây có mấy chục mét.
Tại vì không có về quê cũ nên là có uống một ít, thế là nó không lên nồng độ cồn nên là mình mới đi.
Hôm nay là uống rượu rồi thì anh em bảo đi mua vịt lợn quay về để tối xem đá bóng này, đội mình.
Thế là tôi cứ lấy xe đi thôi.
Kể từ khi triển khai thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão và các lễ hội đầu xuân.
Đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã tập trung lực lượng phương tiện, tổ chức tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Trong đó có hành vi sử dụng rượu bia tham gia giao thông, đã lập biên bản 8.000 trường hợp vi phạm, ra quyết định xử phạt thu nộp ngân sách gần 20 tỷ đồng.
Chúng tôi nhận thấy đa số người dân chấp hành rất tốt về luật an toàn giao thông.
Tuy nhiên rằng vẫn còn một số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là vi phạm những lỗi thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.
Đó là chạy quá tốc độ quy định, vi phạm nồng độ cồn và tránh vượt sai quy định.
Qua đây chúng tôi mong rằng tất cả người dân khi tham gia giao thông chấp hành nghiêm luật an toàn giao thông đường bộ.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho người dân vui xuân đón Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Tiến hành tuần tra kiểm soát khép kín 24 trên 24 giờ, đặc biệt tập trung vào các giờ cao điểm.
Cùng với lực lượng chức năng, mỗi người dân cũng cần tự nâng cao ý thức chấp hành nghiêm chỉnh pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Và đặc biệt, chú ý nguyên tắc.
Uống rượu bia thì không lái xe.